YouTube, Facebook. Loại kẹo dẻo với nhiều hình thù mới lạ như mắt, địa cầu, dưa hấu, quả bóng, nổi lên trở thành cơn sốt trong thời gian gần đây.
Với nhu cầu lớn, thị trường về loại kẹo này cũng vô cùng phong phú.
Tại chợ La Phù, huyện Hoài Đức, thủ phủ của nhiều loại kẹo trôi nổi, không khó để bắt gặp hình ảnh các hộp kẹo dẻo được bày bán trước cửa quán.
Kẹo ở đây được bán với mức giá từ 720.000 đến 730.000 đồng một thùng.
Hộp, phụ thuộc vào loại không nhân hay có nhân, với nhiều hương vị khác nhau.
Theo tiết lộ của người bán, đây là loại kẹo mới có xuất xứ từ Trung Quốc.

Nhận mỗi ngày bán.
Ra hàng trăm thùng hàng cho các mối.
không về từng đợt xem về đợt nào khách thì sẽ đặt tiền luôn rồi đấy
mắt này xịn nhất
mắt này xịn nhất à
ừ đây là ai xoan phải kèm mắt với cả chỉ lấy được là kèm mắt với cả những cái lọ này này
Thùng? Ngày mấy trăm thùng. Mấy em lấy mấy chục thùng này nó có sẵn không nhỉ? Không, mà về từng đợt chị em về đợt nào là khách nhà chị đặt đặt tiền.
không chỉ mua lẻ riêng
Thực tế, loại kẹo dẻo này là hàng nhập lậu nên không có bất cứ tem mác hoặc giấy tờ kiểm định về chất lượng hay thành phần của sản phẩm.
Vậy nên, để qua mắt người tiêu dùng.
Không ít các sản phẩm đã được in bằng tem tiếng Anh nhằm che đậy xuất xứ Trung Quốc.
Đây cũng là cách quen thuộc làm hợp thức hóa các sản phẩm Trung Quốc để dễ dàng tiêu thụ trong thị trường Việt Nam.
không kèm kèm là của tàu mà tên là tiếng việt
à thế ạ
nhưng mà cái thang này có giấy tờ gì không chị
Của Tàu ấy, mà tên là tiếng Việt ấy. À thế à? Ừ. Nhưng mà cái.
Từ các khu chợ truyền thống, trên các trang chợ mạng, loại kẹo này càng trở nên đắt khách hơn bao giờ hết, khi lượng người biết về loại kẹo này ngày càng nhiều.
Ở cái chợ này bán được nhiều, xong bắt đầu Shopee mới bán.
Shopee đang hot về cái này, chị mới bán mà cũng bán được nhiều phết rồi. Ngày tầm 7.
cái này xong bảy tám nọ
Với những mặt hàng không rõ nguồn gốc thì chợ online là thị trường béo bở cho những tay buôn kiếm lời.
Chỉ vài thao tác đơn giản, người mua có thể dễ dàng tìm kiếm mặt hàng này trên các sàn thương mại điện tử.
Lần theo một địa chỉ online chuyên bán loại kẹo dẻo này, chúng tôi tìm đến một kho hàng thuộc đường Lạc Long Quân, Cầu Giấy, Hà Nội.
Một thùng, mua càng nhiều giá càng giảm.
Theo người bán, khách hàng của loại kẹo này thường là học sinh và phụ huynh có con nhỏ.
Với sự nở rộ của thị trường, đây là mặt hàng kiếm lời lớn trong thời gian này.
Giá hai loại bằng nhau, chị đang bán lẻ 145, thùng xỉ là 770 đến 780 một thùng, tùy số lượng. 700, 770, 770 là hôm trước. Đang Lazada đâu là mầm luôn. Ờ. Một ngày là chủ yếu là bán kẹo ấy. Thế ạ? Ừ, chia làm hai loại, một là hội trẻ trâu tầm cấp 3, cấp 2, hai là phụ huynh mua cho trẻ con. Mua cho chị con. Ừ. Ừ. Ừ. Phụ huynh sẽ hay mua hộp này, còn hội trẻ trâu sẽ hay mua theo set. Em mà bán lẻ em tách riêng ra bán cực lãi luôn. Ừ. Thế á? Tạp hóa 10.000 một viên này, 5.000 một viên này.
Khác với sản phẩm ở chợ La Phù, các hộp kẹo tại đây được in hoàn toàn bằng tiếng Trung Quốc.
Khi được hỏi về giấy tờ, người bán tự tin khẳng định là có.
Nhưng đây đều chỉ là giấy tờ đối phó và không đáp ứng đầy đủ các yêu cầu về quy định nhập khẩu.
Bởi vậy, kho hàng này thường bày ra không ít cách để qua mắt thị trường.
Đây là sản phẩm kẹo dẻo được mix với nhiều vị và hình dáng khác nhau.
Bên ngoài hộp không có bất kỳ thông tin nào về thành phần và chất lượng sản phẩm.
Hình dáng và màu sắc của bao bì các viên kẹo được trang trí kỳ lạ, đặc biệt là hình thù kỳ dị của đôi mắt.

Viên kẹo có màu sắc sặc sỡ, nặng mùi hương liệu.
Đối với những loại kẹo ngọt có màu sắc sặc sỡ và mùi thơm như vậy.
Thường tiềm ẩn nhiều nguy cơ về chất tạo màu, tạo hương và chất tạo ngọt. Nó liên quan đến các cái phụ gia thực phẩm. Phụ gia ở đây chúng ta biết rằng là.

Kẹo dẻo là món ăn ưa thích của nhiều người, đặc biệt là trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, với thị trường khó truy xuất nguồn gốc như hiện nay.
Nhiều tiểu thương đã trà trộn những mặt hàng không nguồn gốc, không đảm bảo chất lượng nhằm kiếm lời.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ cho người sử dụng.
Bởi vậy, khi lựa chọn thực phẩm, đặc biệt là những loại kẹo cho trẻ em, người tiêu dùng cần lưu ý.
Không sử dụng sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Không sử dụng sản phẩm có màu sắc sặc sỡ, nặng mùi hương liệu.
Hạn chế sử dụng đồ ngọt.
Ưu tiên sử dụng các sản phẩm có hương liệu tự nhiên.